Triển khai nghị quyết của Bộ Chính trị về một số chủ trương, chính sách chủ động tham gia cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Ngày 3 tháng 6 năm 2020, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 749 phê duyệt chương trình chuyển đổi số quốc gia đến năm 2025, định hướng đến năm 2030.
Theo đó, giáo dục và đào tạo là một trong 8 lĩnh vực cần ưu tiên hàng đầu trong chuyển đổi số.
Sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức Hội thảo chuyển đổi số trong giáo dục và đào tạo.
Bộ Giáo dục Đào tạo đã hợp tác với đề án Tri thức Việt, số hóa xây dựng và phát triển kho học hiệu số dùng chung.
Bao gồm cả học liệu mở, gồm bài giảng, e-learning, bài giảng dạy trên truyền hình, 35.000 câu hỏi trắc nghiệm, gần 200 đầu sách giáo khoa theo chương trình giáo dục phổ thông.
Đề án tuyển sinh của các trường đại học cao đẳng, trên 7.500 luận án tiến sĩ.
Khi dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp trên nền tảng của cơ sở dữ liệu ngành giáo dục.
Bộ Giáo dục Đào tạo đã hợp tác với đề án tri thức Việt số hóa, triển khai ứng dụng antoancovid.vn để thu thập, xây dựng cơ sở dữ liệu.
Và vẽ bản đồ thông tin về an toàn dịch COVID-19 cho các cơ sở giáo dục.
Sau gần một tháng triển khai, đến nay đã có gần 19.000 trường học hàng ngày cập nhật thông tin bảo đảm an toàn COVID-19 lên hệ thống giúp người dân.
Cộng đồng theo dõi, hỗ trợ tích cực trong phòng chống dịch COVID vẫn còn đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ như hiện nay.